Vào khoảng 21 giờ tối ngày 13 tháng 7, tại kho sơn của một công ty tại tổ dân phố An Trì.
Phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã bùng phát đám cháy dữ dội.
Và nhanh chóng lan rộng ra khu vực tập kết gỗ của công ty.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, lãnh đạo địa phương đã có mặt chỉ đạo chữa cháy.
Bảo đảm an toàn cho người dân xung quanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng đã điều động 5 xe cứu hỏa.
Cùng hàng trăm chiến sĩ di chuyển hàng hóa, khẩn trương dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thiệt mạng về người, thế nhưng thiệt hại lớn về tài sản của doanh nghiệp.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng làm rõ.